Công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tỉnh Vĩnh Long kiểm tra rà soát các trang hội nhóm trên mạng xã hội.
Đăng thông tin sai sự thật về việc một thiếu nữ bị đối tượng lạ mặt bắt cóc.
Xảy ra trên địa bàn để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trong hai ngày 14 và 15 tháng 8, trên mạng xã hội xuất hiện fanpage.
Quê tôi Đồng Tháp 10 đăng thông tin hai thanh niên bắt cóc một thiếu nữ.
Tại huyện Mang Thít, cơ quan chức năng đã làm rõ việc cô gái này.
Tự chủ động hẹn bạn đến đón đi chứ không phải bị bắt cóc.
Tuy nhiên sợ gia đình ngăn cản nên cô gái giấu gia đình và hiện đang làm.
Tại một công ty may mặc trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, sức khỏe hoàn toàn ổn định.
Cơ quan công an khuyến cáo người dùng mạng xã hội phải thật cẩn trọng.
Cân nhắc kỹ trước khi đăng tải, chia sẻ các bài viết có nội dung tương tự.
Để tránh tạo dư luận không tốt ở địa phương và tránh vi phạm pháp luật.
Trên lĩnh vực an ninh mạng.